Kể từ ngày 11 tháng 1 năm 2018, các loại xe hợp đồng dưới 9 chỗ sẽ bị cấm hoạt động tại 11 tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau một tháng triển khai hoạt động, hiện nay vẫn còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kể từ ngày 11 tháng 1 năm 2018, thành phố Hà Nội ra quyết định chính thức cấm các loại xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Trong đó có xe taxi công nghệ Uber, Grab tại 11 tuyến đường chính của thủ đô như Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương.
Sau một tháng triển khai, hoạt động này vẫn còn rất nhiều bất cập.
Các tài xế lái taxi công nghệ Uber, Grab cho rằng việc cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ tại 11 tuyến phố vẫn còn nhiều điểm chưa hợp lý.
các tài xế lái taxi công nghệ uber grab cho rằng việc cấm xe hợp đồng dưới chín chỗ tại mười một tuyến phố vẫn còn nhiều điểm chưa hợp lý
Nhiều người dân cũng cho rằng việc cấm xe hợp đồng dưới 9 chỗ tại những tuyến phố chính gây ra không ít những khó khăn cho họ trong việc đi lại.
Cụ thể, nếu cần di chuyển bằng phương tiện taxi, họ sẽ phải đi rất xa để có thể bắt được xe.